Nhận lời mời của Ủy viên Quốc vụ viện Trung Quốc Dương Khiết Trì, từ ngày 16 đến ngày 18 tháng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh dẫn đầu đoàn đại biểu Việt Nam.
Sang Bắc Kinh tiến hành họp Ủy ban chỉ đạo hợp tác song phương Việt Nam Trung Quốc lần thứ 10.
Chiều ngày 16 tháng 4, Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh và đoàn đã đến thăm và nói chuyện với cán bộ.
Nhân viên Đại sứ quán Việt Nam tại Trung Quốc.
Thay mặt cán bộ nhân viên đại sứ quán cùng cộng đồng người Việt Nam và lưu học sinh tại Bắc Kinh.
Đại sứ nước ta tại Trung Quốc Đặng Minh Khôi cho biết, với trách nhiệm là cơ quan đại diện ngoại giao.
Tại nước ngoài, cán bộ nhân viên Đại sứ quán Việt Nam tại Trung Quốc luôn phấn đấu hoàn thành tốt.
Các nhiệm vụ được Đảng và Nhà nước giao cho trong công tác đối ngoại, duy trì và thúc đẩy.
Tình hữu nghị truyền thống, quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện giữa Việt Nam và Trung Quốc.
Phát biểu tại đây, Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh mong muốn cán bộ nhân viên Đại sứ quán Việt Nam.
Tại Trung Quốc sẽ tiếp tục phát huy tinh thần đoàn kết, gắn bó, hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Thúc đẩy hợp tác ngoại giao giữa hai đảng, hai nhà nước và nhân dân hai nước Việt Trung.
Nhân dịp này, Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh và nhóm các họa sĩ trẻ trong nước đã trao tặng.
Đại sứ quán Việt Nam tại Trung Quốc một số bức tranh với mục đích đại sứ quán thông qua các hoạt động.
Ngoại giao, tăng cường quảng bá văn hóa, hình ảnh đất nước và con người Việt Nam.